Sáng nay, áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 1 của năm 2022 và có tên quốc tế là Chaba.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 1 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 114,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 410 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, tính từ vĩ tuyến 15 đến 20 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 113 đến 117 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp